Nam, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tinh thần cách mạng tháng 8 bất diệt là nguồn sức mạnh to lớn của dân tộc Việt Nam trong thời đại mới.
Giúp chúng ta quyết tâm bảo vệ vững chắc thành quả của sự nghiệp đổi mới.
Kiên định mục tiêu chủ nghĩa xã hội, xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp.
Cũng nhân dịp này, trên báo Quân đội Nhân dân có bài viết.
Cuộc cách mạng mang lại nền hòa bình, độc lập tự do cho dân tộc.
Bài viết khẳng định tháng 8 năm 1945, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Toàn dân ta đã anh dũng đứng lên đấu tranh.
Tiến hành thành công cuộc tổng khởi nghĩa, lật đổ chế độ đô hộ áp bức.
Và bóc lột rất tàn bạo của kẻ thù, lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhà nước công nông đầu tiên ở Đông Nam Á.
Cuộc cách mạng là nhân tố vô cùng quan trọng làm tăng thêm sức mạnh để quân và dân ta.
Đấu tranh bảo vệ vững chắc Tổ quốc và xây dựng đất nước vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Có nền kinh tế, văn hóa, khoa học, công nghệ ngày càng phát triển.
Sánh vai cùng các nước trong khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị.
Kinh tế chia sẻ, tận dụng nguồn lực xã hội là nội dung chính của bài viết.
Được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Gọi xe công nghệ, cho vay ngang hàng hay là cho thuê nhà ngắn hạn đã trở nên quen thuộc tại Việt Nam.
Đây là các hoạt động theo mô hình kinh tế chia sẻ và được dự báo là sẽ ngày càng phát triển mạnh hơn.
Khi mà đề án thúc đẩy mô hình kinh tế chia sẻ tại Việt Nam chính thức được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Vào ngày 12 tháng 8.
Mời quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn vấn đề này qua bài viết được đăng tải trên trang 2 và trang 3.
Thưa quý vị.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là dịch sốt xuất huyết đang trong những tháng cao điểm khi mà thời tiết mưa nắng.
Đan xen và tạo điều kiện cho muỗi truyền bệnh phát sinh và phát triển mạnh.
Cao điểm sốt xuất huyết 16 người tử vong là bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Năm nay thì có một sự khác biệt, đó là ở các nước trong khu vực thì hầu hết đều tăng số ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có Việt Nam.
Theo Cục Y tế Dự phòng, dịch sốt xuất huyết năm nay không còn diễn biến theo chu kỳ mà xuất hiện quanh năm.
Với những diễn biến hết sức khó lường.
Vì thế cần tuyên truyền rõ để người dân có thể tự giác diệt loang quăng, bọ gậy và phòng chống muỗi đốt.
Trong khi đó, trên báo Đại biểu Nhân dân lại có bài viết đáng chú ý.
Hàng hóa có tỷ lệ giá trị gia tăng nội địa dưới 30% sẽ gắn nhãn như thế nào?
Theo dự thảo thông tư quy định cách xác định sản phẩm hàng hóa là của Việt Nam hoặc là sản xuất tại Việt Nam.
Do Bộ Công Thương vừa công bố.
Một hàng hóa chỉ được xác định là hàng Việt Nam khi đồng thời thỏa mãn điều kiện.
Công đoạn cuối cùng không phải gia công đơn giản và hàm lượng giá trị gia tăng nội địa tối thiểu là 30%.
Một số ý kiến cho rằng là tỷ lệ bao nhiêu thì không quan trọng.
Quan trọng là hàng hóa không đạt tỷ lệ này thì sẽ gắn nhãn như thế nào?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 5.
Trong khi đó, trên báo Thời Nay cung cấp thông tin cơ hội cho lao động trẻ mua nhà trên trang 10.
Thay vì chỉ 500 triệu đồng như trước đây và thời hạn chỉ 15 năm.
Thì với hạn mức cho vay mới được nâng lên tối đa là 900 triệu đồng.
Với lãi suất là 4,7% một năm trong thời gian 20 năm.
Quyết định điều chỉnh hạn mức thời hạn cho vay đối với đối tượng có thu nhập thấp.
Để vay tiền mua nhà tại Quỹ phát triển nhà Thành phố Hồ Chí Minh đã mở ra cơ hội cho rất nhiều lao động trẻ.
Thu nhập thấp được sở hữu nhà ở.
Nhà xe tăng giá vé, chèn ép khách dịp lễ mùng 2 tháng 9.
Bài viết được đăng trên báo Lao động.
Phản ánh tình trạng tại thành phố Hồ Chí Minh thì rất nhiều hãng xe bên ngoài dưới dạng hợp đồng du lịch.
Open Tour hay còn gọi là xe dù thì liên tục tăng giá, thậm chí là còn tăng giá lên 100%.
Bắt chẹt hành khách có nhu cầu về quê dịp lễ.
Theo các chuyên gia thì việc tăng giá vé này thì chịu thiệt lớn nhất vẫn là người tiêu dùng.
Họ không biết là phải kêu ai, không có sự lựa chọn nên bắt buộc phải chấp nhận.
Việc các nhà xe tăng giá liên tục.
Các nhà quản lý cần phải có hạch toán nghiêm túc kết quả sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp vận tải. Khảo sát thực tế và kiểm tra kết quả doanh thu cụ thể.
Xem chi phí là lợi nhuận ngày thường, ngày lễ như thế nào để có cơ chế quản lý giá phù hợp hơn.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.